Luận và xử lý theo quy định của pháp luật. Từ đó các trò chơi có yếu tố cờ bạc trên, trong đó có game bài Rigvip Tipclub vẫn tiếp tục hoạt động, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho xã hội. Tại cơ quan điều tra, ông Trương Minh Tuấn cũng đã thừa nhận đã nhận được 3 báo cáo của đoàn kiểm tra.
Trong đó có báo cáo số 1 và số 2.
Ông Trương Minh Tuấn đã chỉ đạo nội dung đồng ý đề xuất.
Hành vi của ông Trương Minh Tuấn có dấu hiệu về mặt khách quan của tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Được quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Tuy nhiên, theo điều luật, hậu quả là dấu hiệu bắt buộc trong cấu thành phải có thiệt hại về thể chất và vật chất có định lượng.
Cho nên không đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Do vậy, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ không xem xét xử lý trách nhiệm hình sự đối với ông Trương Minh Tuấn.
Đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông trao đổi phối hợp với các ban bộ ngành có liên quan xem xét, kiểm tra, xử lý trách nhiệm ông Trương Minh Tuấn theo quy định. Ngoài ra, ông Trương Minh
Ngoài ông Trương Minh Tuấn, Công an Phú Thọ cũng đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông kiểm điểm, xử lý trách nhiệm của các ông Nguyễn Minh Hồng.
Nguyên Thứ trưởng, Lê Quang Tự Do, Phó Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Phạm Thị Thu Huyền, trưởng phòng Thông tin Điện tử, Bùi Thị Thúy Liễu, Phó trưởng phòng Thông tin Điện tử.
Trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ, các cá nhân trên đều thiếu trách nhiệm hoặc chưa làm hết trách nhiệm của mình.
Dẫn đến việc tội phạm lợi dụng kẽ hở tổ chức đánh bạc gây hậu quả nghiêm trọng.
Tuy nhiên, hành vi trên chưa đủ cấu thành tội phạm, không đến mức xử lý trách nhiệm hình sự nên cơ quan điều tra.
Đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông xem xét xử lý theo quy định. Sau quá trình điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định bồi thường hỗ trợ tái định cư của nhà nước khi nhà nước thu hồi đất xảy ra tại xã Tuấn Mậu, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã thi hành lệnh bắt một số đối tượng về hành vi chiếm giữ trái phép tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã có đủ căn cứ để xác định ông Ngô Quốc Bình, sinh năm 1956.
Trú tại số nhà 37 đường Đào Sư Tích 4, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Chiếm giữ trái phép số tài sản lớn là tiền bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Ngày 11 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở đối với ông Ngô Quốc Bình.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Giang đã phê chuẩn các quyết định tố tụng nói trên.
Ngày 12 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã thi hành lệnh bắt tạm giam bị can đối với Ngô Quốc Bình.
Khám xét chỗ ở của ông Ngô Quốc Bình, lực lượng công an đã thu giữ một số tài liệu có liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, game online là một trong những hình thức giải trí được giới trẻ yêu thích.
Bên cạnh lợi ích thư giãn từ những trò chơi lành mạnh thì còn có những trò chơi mang tính bạo lực.
Mà nếu như người chơi không biết kiềm chế bản thân thì sẽ dễ dẫn đến tình trạng nghiện game online.
Gây ảnh hưởng đến công việc học tập, thậm chí là dẫn đến trầm cảm loạn thần.
Thực tế nhiều vụ án trộm cắp, cướp giật, giết người vì nghiện game online đã xảy ra.
Ghi nhận các vụ án vừa xảy ra tại Vĩnh Long, hàng loạt đối tượng là những con nghiện game online, tuổi đời còn rất trẻ.
Cảnh báo thanh thiếu niên cần tỉnh táo trước những mặt trái của game online, trò chơi ảo, nhưng hệ lụy là có thật.
Điển hình là vụ cướp tài sản vừa xảy ra tại xã Long Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vào khoảng 21 h 40 phút ngày 24 tháng 7, sau khi chơi game, Nguyễn Thanh Vương, 17 tuổi, trú tại địa phương đi bộ về nhà.
Thì nhìn thấy một thiếu niên quen biết trong tiệm game điều khiển xe máy chở theo một bạn chạy vào xã Long Phước, huyện Long Hồ.
Lúc này Vương nảy sinh ý định cướp xe, bán lấy tiền chơi game.
Khi thấy thiếu niên này điều khiển xe quay trở ra quốc lộ 53 một mình, Vương giả vờ xin đi nhờ xe.
Đến đoạn đường vắng, Vương liền dùng dao uy hiếp, cướp xe máy.
Cướp thì em bán được 7 triệu để rồi trả nợ tiền game.
Có lúc thì em chơi 1-2 tiếng em về, có lúc thì em chơi thâu đêm suốt sáng luôn không về.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 2 tháng 6, em Cao Thị Kiều Nhật, 15 tuổi, trú phường 9, thành phố Vĩnh Long.
Điều khiển xe đạp điện trên đoạn đường bê tông tại khóm 2 phường 9 thành phố Vĩnh Long.
Thì bị hai đối tượng Nguyễn Tấn Dũng, 31 tuổi, chú xã Long Phước, huyện Long Hồ.
Và Đinh Hoàng Phú, 17 tuổi, chú xã Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Điều khiển xe máy từ phía sau vượt lên áp sát, giật lấy túi xách trên giỏ xe của em Kiều Nhật.
Bên trong có một điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Sau đó Phú mang điện thoại vừa cướp được đi bán và dùng số tiền này để chơi game.
Qua điều tra khám phá các cái vụ án hình sự thì cái đối tượng phạm tội đa số là ở tuổi vị thành niên.
Thường phạm các cái tội như là cái trộm cắp.
Nghiện ma túy, rồi thậm chí là cướp tài sản.
Mà nguyên nhân rất là đơn giản là những cái đối tượng này là đã nghiện game.
Mục đích là để kiếm tiền, để chơi game.
Qua đây thì tôi kêu gọi tất cả các hộ gia đình có con em ở độ tuổi này.
Thì phải có cái biện pháp giáo dục, quản lý cho nó chặt chẽ.
Tránh cái hành vi vi phạm đáng tiếc xảy ra.
Sẽ đến các trường học bậc phổ thông, bao gồm trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên và các trường chuyên biệt có thư viện trên địa bàn thành phố. Hội thi sẽ chính thức diễn ra từ ngày 14 tháng 10 năm 2019 đến hết ngày 15 tháng 12 năm 2019. Để tham gia hội thi, các trường chụp ảnh quay đoạn phim thể hiện không gian thư viện trường trước và sau khi chỉnh trang. Đặc biệt 40 trường đầu tiên đăng ký tham gia sẽ được ban tổ chức xét duyệt hỗ trợ mức kinh phí 3 triệu đồng mỗi trường để chỉnh trang thư viện. Hội thi sẽ trao một giải nhất, một giải nhì, một giải ba và 5 giải khuyến khích.
Một giải dành cho thư viện trường được bình chọn yêu thích nhất. Tổng trị giá giải thưởng là 310 triệu đồng.
Ngoài ra, ban tổ chức hội thi sẽ trao tặng kinh phí 50 triệu đồng để chỉnh trang thư viện của một trường khó khăn.
Trên địa bàn thành phố. Hội thi nhằm xây dựng thói quen đọc sách trong hội viên thanh niên thành phố.
Đồng thời tạo không gian học tập sáng tạo, thúc đẩy việc tương tác và kết nối trong quá trình học tập.
Của học sinh giáo viên các trường trung học phổ thông trên địa bàn để các em học sinh của 63 tỉnh thành Việt Nam.
Có thể tiếp cận với nguồn tri thức dồi dào từ thư viện trường một cách dễ dàng và truyền cảm hứng.
Thưa quý vị, 220 xe máy gồm xe tay ga, xe số do hành khách đến sân bay Tân Sơn Nhất gửi lại.
Nhưng không lấy đã chiếm một phần diện tích của nhà xe. Tuy nhiên thì chưa có phương án xử lý cụ thể cho những phương tiện này.
Tôi đang có mặt tại khu vực lưu giữ xe quá hạn trong nhà xe của sân bay Tân Sơn Nhất.
Việc nhiều tháng, nhiều năm hành khách đến đây gửi xe nhưng mà không lấy đã gây khó khăn cho cái nhà xe trong công tác quản lý.
Cũng như là tăng cái nguy cơ an toàn phòng chống cháy nổ tại khu vực giữ xe.
Ngày 13 tháng 10, công ty cổ phần đầu tư TCP, đơn vị giữ xe của nhà ga quốc nội sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
Hiện đang có 220 xe máy các loại đã gửi quá hạn.
Từ năm 2016 đến nay nhưng không có người đến nhận.
Mặc dù theo quy định được in trên thẻ giữ xe, thời hạn giữ là 30 ngày.
Hiện nhiều xe đã xuống cấp hư hỏng nghiêm trọng.
Để đảm bảo an toàn, toàn bộ xe được cắt dây bình điện, rút xăng và để tại một khu vực riêng biệt.
Rõ ràng là những cái xe quá hạn thì thường là có cái tuổi đời là nó cao, đã được sử dụng tương đối lâu.
Thì cái việc mà nó hư hỏng, chảy dầu, chảy nhớt.
Rồi có thể ảnh hưởng rồi bản thân những cái vật liệu dùng để sản xuất ra những cái xe này là từ đồ nhựa thì nó cũng có cái biến tính lão hóa thì nó cũng tăng cái khả năng nguy cơ mất an toàn. Thì.
Đòi hỏi là cái công tác về phòng cháy chữa cháy yêu cầu cao hơn, chặt chẽ hơn.
Mặc dù đã làm việc với chính quyền địa phương, song việc xử lý hàng trăm chiếc xe trên đang chưa có phương án cụ thể.
Trong khi đó, nhu cầu của người dân đến gửi xe.
Để ra vào sân bay thì luôn tăng.
Tôi nghĩ là ngày bình thường khi mà nhu cầu của người dân ít thì nó sẽ không ảnh hưởng lắm.
Nhưng mà khi những dịp lễ Tết nhu cầu gửi xe tăng cao thì cái lượng xe mà để lại bãi quá lâu như thế.
Nó sẽ ảnh hưởng rất lớn tới cái nhu cầu mà gửi xe của người dân để đi về quê hoặc là đi du lịch.
Để mà thực hiện các cái biện pháp về xử lý cũng như là tìm biện pháp để giả lại cho khách.
Thì hiện giờ đối với nhà xe thì cũng thứ nhất là cũng mong muốn là các cái khách hàng đã gửi xe.
Thì nên lấy xe của mình về sau một cái khoảng thời gian mà gửi tại nhà xe.
Cái thứ hai nữa là đơn vị thì cũng đã có cái gửi công văn đến một số các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Ví dụ như là Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân quận Tân Bình.
Việc đầu tư nhà xe khang trang tại sân bay quốc tế Tân Sơn.
Đã phục vụ tốt nhu cầu của người dân trong thời gian qua.
Tuy nhiên, tình trạng xe bị bỏ lại không có người đến lấy sẽ ảnh hưởng đến hoạt động của bãi xe.
Cơ quan chức năng cần phải có phương án để xử lý triệt để tình trạng này.
Sau thành công tại Quảng Bình và Hà Nội, rạng sáng ngày 13 tháng 10.
Chuỗi sự kiện giải Marathon xuyên Việt đã tiếp tục nam tiến đến thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự tham gia của hàng ngàn người.
Chinh phục chặng đua cuối cùng ở ba cự ly khác nhau 5, 10 và 21 km.
Giải Marathon xuyên Việt tại thành phố Hồ Chí Minh đã thu hút nhiều nghệ sĩ tham gia như Liên Bỉnh Phát.
Trọng Hiếu Idol, MC Nguyên Khang, Á hậu Lệ Hằng và nhiều gương mặt nổi tiếng khác.
Bên cạnh những người nổi tiếng, chương trình lan tỏa niềm đam mê chạy bộ.
Bằng những câu chuyện thật xoay quanh những con người thật trong cuộc sống.
Với mong muốn được truyền cảm hứng cho những người chạy hoàn thành tốt chặng đua của mình.
Đúng 4 giờ 30 phút sáng, cự ly 21 km xuất phát từ đường Tân Trào, quận 7.
Cự ly 10 km xuất phát sau đó 20 phút, cự ly 5 km xuất phát lúc 6 giờ khi bình minh đã lên.
Mang đến cho người chạy cảm giác dễ chịu.
Với thông điệp "Cất bước chạy nào Việt Nam ơi", giải Marathon Xuyên Việt là một chuỗi các sự kiện.
Được tổ chức dọc theo chiều dài đất nước, bao gồm ba cung đường chạy dự kiến từ Bắc vào Nam.
Hà Nội đường Trường Sơn tại Quảng Bình và thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ khuyến khích tinh thần thể thao, đặc biệt là chạy bộ, giải còn nhằm.
Lan tỏa cảm hứng sống tích cực và chiêm ngưỡng vẻ đẹp dọc theo chiều dài đất nước.
Cái quãng đường mà mình với bạn mình chạy là 10 cây số và sau khi mà chạy xong thì cảm thấy rất là sảng khoái.
Tại vì hầu như đây là lần đầu tiên mà hai người thử sức với cự ly 10 km.
Mỗi người cảm thấy là sức khỏe mình được cải thiện tốt hơn khi mà tham gia chạy.
Thì mình nghĩ là mọi người nên bắt đầu từ bây giờ thì mọi người nên tập luyện chạy bộ hàng ngày.
để cải thiện mình sức khỏe hơn nhiều hơn
Đông người như này mà và mới là sáng sớm nhưng mà em thấy mặt ai cũng rất là tươi tắn.
Rất là cố gắng để mà chạy hết được, thì mong là mọi người sẽ đạt được tới mục tiêu mà mọi người đã đặt như sao bạn.
như xa bản thân là năm cây
Lên.
Ngoài những câu chuyện thực tế trên đường chạy, chương trình còn đem đến những góc nhìn khác.
Về những con người từ những nghề nghiệp khác nhau, hoàn cảnh khác nhau.
Nhưng cùng có một điểm chung là những câu chuyện truyền cảm hứng cho người Việt để sống là không ngừng tiến bước.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng của bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Để cùng tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 giờ.